Tính đến 8 giờ sáng nay ngày 17 tháng 4, tổng cộng có 2.182.197 ca nhiễm và 145.521 ca tử vong do COVID-19 được ghi nhận trên toàn thế giới.
Dịch bệnh hiện đang vẫn diễn biến phức tạp và đã lây lan sang 210 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Chính phủ Anh tiếp tục gia hạn lệnh phong tỏa thêm 3 tuần nữa do tỷ lệ lây nhiễm ở Anh chưa hạ đến mức có thể nới lỏng lệnh phong tỏa.
Bộ trưởng Ngoại giao Anh Dominic Raab cho biết chính phủ Anh nhận thấy việc nới lỏng lệnh phong tỏa lúc này có thể gây nguy hại cho hệ thống y tế và nền kinh tế.
Dỡ bỏ lệnh phong tỏa quá sớm có thể sẽ khiến virus SARS-CoV-2 tung hoành trở lại.